công an bình định đã khám xét phòng của lê thị anh thư chú tại tp tuy hòa tỉnh phú yên và thu giữ nhiều gói ma tùy đá với số lượng là ba mươi một năm gram

Đường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn, Công an Bình Định đã khám xét phòng của Lê Thị Anh Thư, trú tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên và thu giữ nhiều gói ma túy đá với số lượng là 31,5 gram. Lê Thị Anh Thư khai nhận đã cùng với bạn là Đào Chí Hiếu, cùng trú tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, mua từ các tỉnh mang về Quy Nhơn để bán cho các con nghiện. Tiếp tục là thông tin về việc bắt giữ các vụ vận chuyển hàng hóa trái phép mà Công an Lào Cai và Quảng Nam phát hiện. Từ tin báo, lực lượng công an phối hợp với quản lý thị trường thành phố Lào Cai tiến hành kiểm tra thu giữ lô hàng phụ tùng xe máy vô chủ, nhái nhãn hiệu Honda và hàng nhập lậu tại khu vực tổ 7 phường Phố Mới thành phố Lào Cai. Lực lượng chức năng phát hiện 7 bao tải ni lông và một hộp giấy, bên trong có chứa phụ tùng xe máy, gần 2.000 xích cam xe máy giả nhãn hiệu Honda cùng hàng nghìn phụ tùng xe máy như nhông xích, dây công tơ mét, phao xăng. Do không có ai nhận là chủ hàng nên lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng để điều tra và xử lý.
Còn tại Quảng Nam vào sáng ngày hôm nay, trong lúc tuần tra trên quốc lộ 1A, lực lượng cảnh sát giao thông công an Quảng Nam đã yêu cầu kiểm tra xe khách 16 chỗ ngồi mang biển kiểm soát 92B00733.
Tuy nhiên, hai người ngồi trên xe đã mở cửa bỏ trốn. Kiểm tra phương tiện, lực lượng công an phát hiện hơn 2 mét khối được xếp đầy xe.
Điều đáng chú ý là trên xe gắn chữ thập.
Biểu tượng xe tăng để qua mắt lực lượng chức năng.
Sau đó, lái xe Ngô Đình Nga, trú tại huyện Bắc Trà My đã đến trình diện.
Tuy nhiên, anh Nga đã không có chứng từ hợp pháp số gỗ trên xe cũng như không xuất trình được giấy đăng ký kiểm định.
Tối và đêm ngày mùng 8, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh có cường độ mạnh nên nền nhiệt độ tại các tỉnh miền Bắc giảm nhanh, trời chuyển mưa và rét.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ và ngày mai trời nhiều mây, có mưa vài nơi.
Đến ngày 12 và ngày 13, trưa chiều giảm mây hửng nắng, có gió nhẹ, đêm và sáng trời rét với nhiệt độ là 16 đến 25 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới, mưa giảm nhanh, chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi với lượng không đáng kể.
Đồng thời nền nhiệt độ tăng dần theo từng ngày.
Thời tiết sẽ có xu hướng ấm dần lên, trong đó nhiệt độ ban ngày gia tăng nhanh rõ rệt, còn nhiệt độ thấp nhất về đêm và sáng thì sẽ tăng chậm hơn.
Và ngày 11, tiết trời sẽ vẫn còn ở ngưỡng trời rét với nhiệt độ về đêm và sáng là từ 13 đến 16 độ.
Sang tới ngày 12 và ngày 13, nhiệt độ tiếp tục tăng lên, trời chỉ còn se lạnh về đêm và sáng, trưa chiều hửng nắng nhẹ trở lại với mức nhiệt độ cao nhất là 23 đến 25 độ.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mưa cũng đang giảm dần về cường độ và thu hẹp bớt về diện.
Trong ngày mai vẫn còn mưa rông rải rác, tập trung chủ yếu tại các tỉnh thuộc khu vực phía nam của khu vực, sau đó thì giảm nhanh.
Cùng với sự giảm mưa, nhiệt độ tăng dần trở lại và đặc biệt trong hai ngày 12 và ngày 13, phổ biến nhiệt độ là 25.
Đến 28 độ. Trời chỉ còn se lạnh vào đêm và sáng ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào Ninh Thuận, Bình Thuận, thời tiết trong 3 ngày tiếp theo ít có sự biến động, phổ biến ít mưa.
Có chăng chỉ là những cơn mưa rào nhẹ vào cuối ngày nên không ảnh hưởng nhiều tới các hoạt động dân sinh tại nơi đây.
Nhiệt độ ngày đêm phổ biến là từ 23 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên, từ ngày 11 đến ngày 13, trời mây thay đổi, có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ cao nhất là 27 ba mươi độ. Về đêm và sáng, nhiệt độ giảm xuống chỉ còn ở mức là 21 hai mươi ba độ, trời mát mẻ và dễ chịu.
Đến với Nam Bộ trong những ngày tới, thời tiết duy trì trạng thái ít mưa, ngày có nắng.
Thời tiết khá thuận lợi cho giao thông cũng như là du lịch trên cả hai khu vực.
Những cơn mưa rào nhẹ và rông chủ yếu xuất hiện cục bộ về chiều tối với lượng không đáng kể.
Nhiệt độ cao nhất trưa chiều tại hai khu vực này ít có sự biến đổi khi đạt trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây là hết.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.